Đầu tư cơ sở hạ tầng đã đáp ứng được nhu cầu của khách hàng hay chưa?
Đã cung cấp nhiều dịch vụ giá trị gia tăng mà khách hàng đã mong muốn chưa?
Các chế độ chăm sóc khách hàng, hậu mãi đã thật sự tốt chưa?
Từ đó có những thay đổi phù hợp.
Trước hết là để giữ chân khách hàng cũ và thu hút khách hàng mới đến với nhà mạng của mình.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Đây là một công cụ quan trọng giúp tạo ra một môi trường cạnh tranh công bằng.
Minh bạch cho các nhà mạng, các doanh nghiệp cung cấp mạng viễn thông di động mặt đất.
Còn đối với khách hàng, được xem là mục đích tối thượng của dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Cái mục đích lớn thứ nhất ấy, tức là tạo cái bảo đảm cái quyền lợi của người sử dụng.
Khi mà mình vẫn không muốn giữ cái không muốn vẫn muốn giữ cái số điện thoại của mình.
Nhưng mà cái chất lượng dịch vụ.
Hay là cái vùng phủ sóng.
Hay là những cái dịch vụ gia tăng mà cái nhà mạng hiện nay mình đang sử dụng.
Nó chưa phù hợp.
Thì mình sẽ chuyển sang một cái nhà mạng khác.
Thì đấy là cái mục tiêu gọi là tối thượng, là vì cái người sử dụng.
Vậy nhưng có một thực tế là không phải nhà mạng nào cũng tham gia cuộc chơi một cách sòng phẳng, văn minh.
Nhằm giữ và phát triển thị phần người tiêu dùng trong thị trường mạng viễn thông di động mặt đất.
Nhiều nhà mạng đã cung cấp thông tin dịch vụ không đầy đủ, không minh bạch.
Khiến không ít khách hàng phải bỏ cuộc hoặc bị hành mới chuyển mạng thành công.
Nếu như mà những khách hàng nào mà không có điều kiện truy cập vào trang web của doanh nghiệp.
Thì có thể gọi điện đến cái tổng đài hỗ trợ của doanh nghiệp.
Để biết rằng là mình.
Còn đang thiếu điều kiện gì để có thể chuyển được mạng.
Nếu như mà mình lại đầy đủ rồi.
Thì mình chỉ việc ra làm thủ tục thì chắc chắn là cái việc mà mình được hỗ trợ là rất là nhanh nhẹn và không bị phiền nhiễu.
Vậy nhưng không ít trường hợp khi tham gia dịch vụ này đã phải kêu trời bởi những vướng mắc không được thông tin rõ ràng.
Những ràng buộc vô lý.
Hay tình trạng treo mạng khi đi không được, ở chẳng xong.
Sau khi tìm hiểu các bước tham gia.
Chị Ái Vân ở Hà Nội đã nhắn tin với Cú Pháp.
Y dài CCM gửi đến đầu số 1.
Tuy nhiên, sau đó nhiều ngày.
Chị Vân chỉ nhận được tin nhắn.
Yêu cầu của quý khách đang được xử lý.
Hay trung tâm chuyển mạng đã gửi yêu cầu chuyển mạng cho số sang Vinaphone.
Hay trung tâm chuyển mạng sẽ hủy yêu cầu chuyển mạng của thuê bao.
Do chưa đáp ứng một trong các điều kiện chuyển mạng, liên hệ với Vinaphone.
Để biết chi tiết.
Cái thông tin mà tôi nhận được từ cái nhà mạng cũ người ta đưa lại cho tôi không đầy đủ.
Và người ta không có một cái hướng dẫn chi tiết để tôi có thể thực hiện theo.
Sau khi chờ đợi nó hơi sốt ruột và nó hầu như là bị ngừng liên lạc trong suốt cái quá trình chuyển mạng đấy.
Điện thoại mình hầu như là bị khóa.
Thì mình đã phải.
Gần như là tự mình phải đi tìm cái phòng giao dịch.
Để làm việc trực tiếp.
Thì người ta mới chịu đưa ra những cái thông tin chi tiết.
Ví dụ còn thiếu ảnh này.
Hay là còn thiếu chứng minh thư này.
Thì người ta hoàn toàn không đưa những cái thông tin đấy vào tin nhắn.
Mà mình khi mình phải mất thời gian, mất công đi đến tận nơi.
Thì người ta mới cung cấp cho mình những cái thông tin đấy.
Theo Cục Viễn thông.
Căn cứ vào lưu đồ chuyển mạng được ban hành kèm thông tư số 35.
Quy định về việc chuyển mạng viễn thông di động mặt đất giữ nguyên số.
Thì thời gian thực hiện một giao dịch chuyển mạng tối đa là 2 ngày.
Kể từ khi tin nhắn đăng ký đối với thuê bao cá nhân.
Và 3 ngày đối với thuê bao là tổ chức.
Thời gian gián đoạn dịch vụ khi thực hiện chuyển đổi giữa hai nhà mạng tối đa là 1 giờ.
Tuy nhiên, thông thường những giao dịch này chỉ diễn ra trong vòng vài giây.
Vậy nhưng chị Ái Vân đã phải mất tới 6 ngày mới chuyển mạng thành công.
Đồng nghĩa với đó là trong 6 ngày.
Điện thoại của chị Vân luôn trong tình trạng.
Không có dịch vụ mạng di động mặt đất.
Và người ta trả lời lại theo kiểu người ta có những tin nhắn lại.
Quý khách chưa đủ điều kiện để tham gia chuyển mạng giữ số.
Nhưng bù lại thì để thiếu cái điều kiện gì thì người ta lại không cung cấp cho mình.
Và như thế tức là mình sẽ mất rất là nhiều thời gian cũng như là.
Sẽ có những cái sự khó khăn bởi vì mình phải liên lạc thường xuyên.
Cái quá trình đấy thì hầu như là điện thoại của mình bị cắt hết.
Không, nó không nằm ở một cái mạng nào cả.
Cũng trong các bước thực hiện chuyển mạng giữ số đã được Cục Viễn thông công bố, hướng dẫn.
Sau khi khách hàng đến đăng ký, nhắn tin.
Và nhận được tin nhắn xác nhận yêu cầu chuyển mạng của khách hàng đang được xử lý.
Trong khoảng 24 giờ.
Khách hàng sẽ được nhận tin.
Nhắn về lịch chuyển mạng.
Đối với yêu cầu chuyển mạng không được chấp nhận.
Khách hàng sẽ nhận được tin nhắn nêu rõ lý do từ chối.
Khách hàng vẫn được bảo đảm dịch vụ thoại.
Tin nhắn tại doanh nghiệp chuyển đi trước thời điểm cắt dịch vụ trong lịch chuyển mạng.
Trường hợp chị Ái Vân là một trường hợp điển hình.
Khi nhà mạng không thực hiện đúng quy định.
Nhiều khách hàng khi đăng ký tham gia dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Còn té ngửa.
Khi gói cước mình đang sử dụng.
Đã bị ràng buộc.
Có điều kiện.
Gọi lên tổng đài về.
Vấn đề về chuyển mạng giữ số.
Thì nhận được trả lời là số điện thoại của tôi không đủ điều kiện để tham gia chuyển đổi.
Nhưng mà khi hỏi về cụ thể.
Thì họ trả lời rằng là khi anh chuyển đổi gói cước.
Khi anh chuyển đổi gói cước thì trong 2 năm anh không được chuyển mạng giữ số.
Nhưng mà vấn đề chính là tôi không hề biết trước được cái việc này, đến khi đổi mạng thì họ mới trả lời như vậy.
Và tôi yêu cầu là.
Tôi thanh lý hợp đồng.
Để có để được chuyển mạng nhưng mà.
Nhà mạng trả lời là.
Không được thanh lý.
Để xác thực thông tin.
Và tham gia dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Phóng viên đã phải liên hệ nhiều phòng giao dịch.
Cũng như gọi điện cho các tổng đài để biết rõ tình trạng thuê bao của mình.
Tại một phòng giao dịch của nhà mạng chuyển đến.
Phóng viên được nhân viên của một quầy giao dịch của Viettel.
Hướng dẫn đến nhà mạng gốc.
Để kiểm tra các dịch vụ giá trị gia tăng, tình trạng gói cước.
tỉnh thinh hoa phải về đúng tỉnh à
Đấy, về đúng tỉnh luôn. Tỉnh.
Thanh Hóa phải về đúng tỉnh à? Phải về đúng tỉnh thì mới hủy được gói. Hủy gói xong rồi chị đóng hết các loại cước xong thì.
Thủ tục chuyển mạng Cô ơi, cô làm gì đấy ạ?
Bên mạng chuyển đến.
Không thì chị phải chuyển về Hà Nội. Chị chuyển về Hà Nội thì phải giữ ít nhất 6 tháng thì mới chuyển đến mạng được. Chưa hết.
chỉ chuyển về hà nội thì phải dưới sáu tháng
chỉ cần chuyển về hà nội là cô mới

Phóng viên mới ngỡ ngàng.
Gói cước thuê bao của mình đã được nhà mạng tự động gia hạn từ tháng 1 năm 2000.
Theo thông tin của tổng đài.
khi gói cước của phóng viên kết thúc vào tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021. Chị đang là ràng buộc một điều kiện là chị đang sử dụng gói cam kết nên là không chuyển được mạng sang mạng khác chị nhá.
Bao giờ thì chị mới được chuyển mạng?
Em thông báo với chị là gói này của chị kết thúc vào ngày 31 tháng 1 năm 2021 ạ.
Có nghĩa là nhà mạng đã tự động gia hạn tới 3 năm.
Mà khách hàng không hề hay biết.
Một điều dễ dàng nhận thấy.
Khi nhà mạng có một thuê bao mất đi.
Thì đồng nghĩa với việc.
Mất một thuê bao tiềm năng sinh lời trong tương lai.
Ảnh hưởng trực tiếp đến doanh thu của doanh nghiệp.
Đây là nguyên nhân dẫn đến việc.
Các nhà mạng gây khó cho khách hàng.
Dẫn đến những bức xúc.
Trong thời gian qua.
Rất là nhiều nhà mạng.
Văn minh trong cái việc là.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp chuyển đi.
Nhưng mà rất nhiều nhà mạng.
Một đâu đó thì có một vài điểm.
Chăm sóc khách hàng.
Có một vài giao dịch viên.
Cũng vì những cái.
Chỉ tiêu khoán.
Phát triển thuê bao.
Thì cũng gây khó dễ cho khách hàng.
Các cái nhà mạng.
Chưa hỗ trợ người dân.
Tìm hiểu những điều kiện chuyển mạng.
Cho thật sự đầy đủ.
Thời gian qua.
Không ít các cơ quan thông tấn báo chí.
Đã phản ánh về những khó khăn.
Những rào cản ngầm.
Mà khách hàng gặp phải từ các nhà mạng.
Muốn rời đi.
Khi tham gia dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Tôi thấy vấn đề rất là bất cập.
Bởi vì là.
Bây giờ khi tôi chuyển đổi gói cước.
Thì nhà mạng không nói về vấn đề về chuyển mạng.
Khi tôi đăng ký gói cước mới.
Nhà mạng không nói rõ với tôi là vấn đề về chuyển mạng.
Bắt cam kết trong vòng 2 năm.
Bởi vì tôi cũng nghĩ ở đây là sim trả trước.
Nên không có vấn đề gì cả.
Với vấn đề thứ hai là khi thanh lý hợp đồng.
Thì không cho thanh lý.
Chỉ cho đổi gói cước khác trong nhà mạng thôi.
Và cái vấn đề 2 năm nó quá là lâu đối với tôi.
Tôi cảm giác rất là thời gian rất là dài.
Để có thể chờ để chuyển mạng được.
Qua số liệu thống kê của Cục Viễn thông.
Kể từ ngày 16 tháng 11 năm 2018.
Đến ngày 14 tháng 4 năm 2019.
Sau gần 5 tháng cung cấp dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Thì Mobifone và Vietnam Mobile.
Đang là hai nhà mạng có tỷ lệ chuyển mạng thành công thấp nhất.
Trong đó, tỷ lệ chuyển đi thành công của Mobifone chỉ 53%.
Trong tổng số 65,3 nghìn thuê bao đăng ký chuyển đi.
Tỷ lệ chuyển đi thành công của.
Trong số 21,181 nghìn thuê bao đăng ký chuyển đi.
Trong đó Vinaphone đội sổ.
Với số ý kiến khiếu nại dịch vụ là 40.
Xử lý được 18 ý kiến.
Mobifone với 21 ý kiến khiếu nại.
Xử lý 20.
Nhằm chấm dứt tình trạng gây khó cho người sử dụng.
Khi tham gia dịch vụ chuyển mạng giữ số.
Ngoài sự vào cuộc giám sát chặt chẽ của cơ quan chức năng.
Về phía các doanh nghiệp.
Cần phải nâng cao văn minh.
Thực hiện đầy đủ quy định.
Tránh việc tạo rào cản cho khách hàng.
Khi muốn chuyển rời khỏi mạng.